Tính từ đầu năm đến hết tháng 9 vừa qua, thì dù tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng diễn biến phức tạp.
Nhưng dòng vốn tín dụng chính sách thì vẫn tăng trưởng hơn 15%, qua đó thì đã giúp cho nhiều hộ nghèo, cận nghèo và gia đình chính sách ổn định cuộc sống.
Từ nay đến cuối năm, các chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tập trung các nguồn lực giải ngân kịp thời.
Đáp ứng nhu cầu vay vốn của người dân sau đợt bùng phát dịch.
Tổng nguồn vốn đến cuối tháng 9 năm 2020 đạt trên 2.700 tỷ đồng, có nghĩa là tăng hơn 360 tỷ đồng so với năm trước.
Doanh số cho vay đạt trên 900 tỷ đồng với gần 20.000 lượt khách hàng vay vốn và doanh số thu nợ đạt gần 550 tỷ đồng.